Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Tạ Văn Phong.
Chú xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng.
Tỉnh Hà Nam khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, tại một đám cưới trên địa bàn.
Phong đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một người cùng thôn.
Nhận được đơn trình báo, công an xã Lê Hồ đã gửi giấy mời Tạ Văn Phong.
Đến trụ sở công an làm việc.
Tuy nhiên Phong không đến.
Khi lực lượng công an đến nhà mời ra trụ sở làm việc.
Đối tượng đã chống đối lăng mạ, thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó đối tượng đã tấn công đồng chí Nguyễn Văn Viên.
Phó trưởng công an xã Lê Hồ rồi lái xe ô tô bỏ chạy.
Căn cứ các chứng cứ và hành vi của đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Tạ Văn Phong.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Quốc Thịnh.
Chú tại huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk về hành vi tham ô tài sản.
Theo tài liệu điều tra vào ngày 24 tháng 2.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao là nhân viên bán hàng của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu Vạn Lợi tại Đà Nẵng.
Có địa chỉ tại phường Hoa Khê, quận Thanh Khê.
Thịnh đã chiếm đoạt số tiền bán hàng hơn 20 triệu đồng.
Để tránh sự phát hiện của công ty và truy tìm của lực lượng công an.
Thịnh đã bỏ trốn ra đảo Con Sẻ Tre của tỉnh Khánh Hòa và không sử dụng điện thoại.
Sau quá trình xác minh, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê.
Đã phát hiện bắt giữ Thịnh ngay trên đảo và di lý về Đà Nẵng để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Thịnh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cho vay lãi nặng với lãi suất là từ 360% một năm đến 730% một năm.
Hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Đoàn Văn Hợp cùng chú tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hai đối tượng này từ Thanh Hóa vào địa bàn tỉnh Quảng Nam thuê trọ.
Để thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng, thu góp theo ngày với lãi suất từ 360% đến 730% một năm.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội để đăng tải quảng cáo cho vay.
Khi đến hẹn mà con nợ không có tiền chi trả.
Thì các đối tượng liên tục gây áp lực dưới nhiều hình thức.
Cơ quan công an xác định từ tháng 2 năm 2023 đến nay.
Hai đối tượng đã cho 60 lượt người vay số tiền trên 700 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn Anh và Hợp.
Lực lượng công an đã thu giữ 5 cuốn sổ theo dõi tính tiền vay.
Giấy mượn tiền của bị hại, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Công an thành phố Tam Kỳ đã tạm giữ hình sự hai đối tượng và tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một trường đá gà ăn tiền.
Hoạt động quy mô lớn ở huyện Eka, bắt giữ 34 đối tượng.
Hơn 30 cán bộ chiến sĩ đã ập vào nhà của Trương Văn Hùng.
Phát hiện có hàng chục đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát.
Lúc này tổ công tác đã truy đuổi bắt giữ được 34 đối tượng.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 8 con gà, gần 50 triệu đồng.
Ba xe ô tô, hơn 20 chiếc xe máy cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền.
Tất cả các con bạc này đều trú tại huyện Eka, Mdrak, Krong Pak của tỉnh Đắk Lắk và Phú Yên.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã quyết định tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn cho biết vào khoảng 23 h 5 phút ngày 11 tháng.
Trên tuyến quốc lộ 279 đoạn qua địa bàn xã Cao Thượng, huyện Ba Bể.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong và một người bị thương.
Xe ô tô chở gỗ lưu thông đến quốc lộ 279 đoạn qua thôn Bản Cải, xã Cao Thượng.
Có dấu hiệu bị mất phanh đã đâm vào hộ lan dẫn đến lật xe làm hai người tử vong và một người bị thương.
Phương tiện hư hỏng nặng.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu hộ công an tỉnh Bắc Kạn và chính quyền địa phương đã khẩn trương có mặt.
Thực hiện cứu nạn cứu hộ, đưa các nạn nhân ra khỏi xe gặp nạn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Thưa quý vị.
Được chính thức thông xe từ tháng 4 năm 2022 với kỳ vọng nâng cao năng lực hạ tầng và giảm tải cho quốc lộ 1A.
Tuy nhiên thì sau một năm đi vào vận hành khai thác trên tuyến này.
Đã xuất hiện nhiều mối nguy gây mất an toàn giao thông.
Tài xế này cho biết đây được gọi là đường cao tốc nhưng lại có nhiều đèo dốc.
Toàn tuyến không có hệ thống đèn chiếu sáng, khiến việc lưu thông gặp nhiều trở ngại.
Đặc biệt từ hầm Mũi Trâu đến km 25 lại không có sóng 3G. Khi phương tiện gặp sự cố, rất khó để xử lý.
Không chỉ quanh co, đèo dốc, hệ thống cảnh báo trên tuyến còn chưa có sự đồng bộ.
Dẫn đến sự nhầm lẫn và không kiểm soát được.
điều kiểm soát được tốc độ của người điều khiển phương tiện
Đây cũng chính là nguyên nhân dẫn đến các vụ va chạm đã từng xảy ra trên tuyến.
Đường tránh La Sơn nó có một bất cập là đường thì cao tốc nhưng mà nó biển 60 quá nhiều.
Hạn chế tốc độ quá nhiều, với lại những cái điểm cua nó hơi bị nguy hiểm nếu thời tiết khô nắng.
Như thế này thì không sao, nhưng nếu từ trước mà trời mưa gió thì nó sẽ ảnh hưởng đến khuất tầm nhìn.
Mà lái xe nó cũng không được an toàn cho lắm. Cái độ dốc, độ nhóc nó quá lớn, cho nên xe đi rất nguy hiểm. Vừa rồi em cũng mới coi như là chở cầm mười mấy tấn như mấy, 15 tấn mà đi.
Đoạn qua địa phận Đà Nẵng vẫn còn tồn tại nhiều bất cập. Nguy hiểm hơn cả là tình trạng người dân vẫn.
Còn tự ý mở các lối đi, đường ngang, bất chấp lệnh cấm băng qua đường. Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tăng cường tuần tra, phát hiện hàng loạt các điểm tự mở rào thép như thế này.

Đối với lại những cái tuyến, những cái đoạn mà quanh co, đèo dốc, bị che khuất tầm nhìn.
Là cần phải tăng cường các cái hệ thống biển báo và lắp đặt cái hệ thống camera giám sát.
Đồng thời là có một số cái tuyến đường ngang là người dân là tự mở, nên là dẫn đến cái tiềm ẩn nguy cơ của cái tai nạn giao thông. Thì với những cái tồn tại, những cái bất cập như vậy thì phòng cảnh sát giao thông cũng đã kiến nghị với các cái đơn vị chức năng là khẩn trương khắc.
Lắp đặt hệ thống camera, tăng cường điện chiếu sáng vào ban đêm, kiểm soát chặt các đường ngang dân sinh tự mở.
Sẽ là các giải pháp hữu hiệu để đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông trên tuyến này.
Hội đồng tiêu hủy Công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ thu giữ được trong thời gian vừa qua.
Trước đó trong tháng 3, qua tuần tra kiểm soát trên địa bàn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5. Xác đâu?
Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã phát hiện kiểm tra thu giữ lô hàng gần 100 thùng các loại bánh ngọt, kẹo sữa, phở trộn đóng hộp không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Với hành vi giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác, Nguyễn Văn Chiến, 24 tuổi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đấu tranh làm rõ.
Chiến đã đến cửa hàng điện thoại trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi tự giới thiệu mình đang công tác tại công an thành phố Quảng Ngãi.
Sau khi tạo được lòng tin với chủ tiệm, Chiến nói muốn mua.
Bốn điện thoại di động để mang đi tặng, nhưng mục đích là chiếm đoạt tài sản mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Do tin tưởng, chủ tiệm đã đồng ý bán nợ điện thoại cho Chiến. Số điện thoại trên Chiến mang vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cũng do cần tiền tiêu xài, một nhóm thanh thiếu niên từ 15 đến 19 tuổi đã rủ nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Năm đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Các đối tượng là Nguyễn Vũ Phương, Đinh Văn Hoài Linh.
Trần Văn Định, Nguyễn Đức Sáng và Dương Văn Duy cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra, vào 2 giờ sáng ngày 7 tháng 4, Nguyễn Minh Thương cùng với mẹ đang đứng đón xe trên quốc lộ 80.
Đoàn thuộc khu phố B thị trấn Tân Hiệp đã bị năm đối tượng trên tiếp cận dùng hung khí khống chế.
Cướp đi một điện thoại di động, một túi sách bên trong có 3,5 triệu đồng, một đồng hồ đeo tay và nhiều giấy tờ tùy thân.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng lên xe mô tô chạy thoát.
Sau một ngày, năm đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp bắt giữ, thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Dù đã để tài sản trong túi áo khoác nhưng nạn nhân vẫn bị đối tượng cướp giật.
Đối tượng thực hiện vụ việc này là Huỳnh Văn Liêm, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa bắt tạm giam.
Dạng sáng ngày 2 tháng 4, Huỳnh Văn Liêm mượn xe máy với mục đích làm phương tiện đi cướp tài sản của người đi đường.
Tại quốc lộ 29 phát hiện một người phụ nữ có để điện thoại trong túi áo khoác.
Liêm đã bám theo giật lấy tài sản. Liêm sau đó mang điện thoại đi cầm cố được 1,3 triệu đồng để tiêu xài.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Tây Hòa đã nhanh chóng làm rõ thủ phạm.
Truy thu được tài sản bị cướp và tạm giữ xe mô tô là tăng vật gây án.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Quê tỉnh Đồng Nai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủy được cư dân mạng biết đến với trang Facebook và kênh YouTube có tên là Bích Thủy TV.
Mặc dù tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy không thừa nhận hành vi lừa đảo mà cáo trạng truy tố.
Về số tiền 300 triệu đồng, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy thừa nhận có nhận.
Nhưng không phải để chạy đấu thầu bãi giữ xe máy bệnh viện quận Gò Vấp.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ các tài liệu chứng cứ, đủ căn cứ kết luận vào giữa năm 2017, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã đưa ra thông tin gian dối.
Quận Gò Vấp có chủ trương đấu thầu bãi giữ xe máy.
Bị cáo khoe bản thân là phóng viên HTV, có mối quan hệ thân thiết với ông Phạm Hữu Quốc.
Giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp, nên có thể giúp trúng đấu thầu bãi giữ xe.
Bằng những thông tin gian dối trên, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã chiếm đoạt của anh Nguyễn Hà Thu.
Và anh Nguyễn Văn Tiến số tiền 300 triệu đồng.
Có mặt tại tòa, ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp cũng phủ nhận toàn bộ lời khai của bị cáo.
Và cho biết bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy tự xưng phóng viên để tạo mối quan hệ với ông.
Tuy nhiên không có việc thỏa thuận cũng như gửi mail như lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Ngoài mức án 8 năm tù, hội đồng xét xử cũng tuyên tịch thu 300 triệu đồng từ bị cáo.
Xung vào công quỹ nhà nước do nguồn gốc số tiền được sử dụng nhằm mục đích can thiệp việc trái pháp luật.
Đồng thời hội đồng xét xử cũng đề nghị công an huyện Bình Chánh tiếp tục làm rõ hành vi của những người đưa và nhận số tiền trên.
Thưa quý vị, sông Cổ Chiên và sông Hậu đoạn qua địa bàn tỉnh Trà Vinh được biết đến là điểm nóng về tình trạng khai thác cát trái phép.
Nạn khai thác cát sông đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường sống, là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ sạt lở nghiêm trọng gây bức xúc cho người dân.
Thời gian qua, mặc dù lực lượng công an tỉnh Trà Vinh đã tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các vụ việc vi phạm.
Nhưng do lợi nhuận từ hoạt động khai thác cát rất cao nên các đối tượng vẫn dùng đủ mọi chiêu trò thủ đoạn để tận thu nguồn cát.
Trên tuyến sông Cổ Chiên và sông Hậu hiện có hàng chục phương tiện vận tải thủy có hành vi tự hoán cải công năng.
Bằng cách gắn các thiết bị bơm hút cát như thế này nhằm tận thu cát trên các tuyến sông.
Trước sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, các đối tượng cũng tìm đủ mọi thủ đoạn, chiêu trò nhằm đối phó.
Trong đó thường xuyên lợi dụng đêm tối để gia tăng.
trên tuyến sông cổ chiên và sông hậu hiện có hàng chục phương tiện vận tài thủy có hành vi tự hoán cải công năng

Thì sau khi là thành lập chốt cát thì lực lượng công an xã giáp giới và huyện thì thành lập chốt, thì hoạt động là ban đầu là có sự chủ trương rất tích cực, cho nên hoạt động khai thác cát là cơ bản ban đêm thì các đối tượng khai thác khoáng sản do cái lợi nhuận vẫn còn hoạt động nhưng mà nó hạn chế nhiều so với trước đây.
Công an tỉnh Trà Vinh cũng chỉ đạo xử lý trách nhiệm đối với các tổ chức cá nhân có hành vi bao che, tiếp tay cho các đối tượng khai thác khoáng sản trái phép.
Nghiêm cấm các trường hợp can thiệp vào việc xử lý của lực lượng chức năng.
Kiên quyết xử lý nghiêm hành vi khai thác cát trái phép theo tinh thần không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Công an huyện cũng sẽ có cái kế hoạch để làm sao bắt xử lý triệt để trong các cái đối tượng khai thác này.
Ngoài ra thì công an huyện cũng làm tốt cái công tác tuyên truyền, vận động người dân, đặc biệt là các cái đối tượng có cái phương tiện, các cái đối tượng có phương tiện để khai thác, các đối tượng đã có cái hoán cải.
Trên cơ sở đó, công an huyện Long sẽ chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát hình sự để mời, gọi hỏi, giáo dục, viết cam kết không vi phạm.
Ngoài ra thì sẽ tuyên truyền cái việc vi phạm khắc sông này sẽ bị xử lý rất là.
Nghiêm túc. Vì vậy các đối tượng nên tạo một cái công ăn việc làm khác, không nên tiếp tục vi phạm.
Để ngăn chặn hiệu quả tình trạng khai thác cát trái phép, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Trà Vinh.
Thì các ban ngành liên quan cũng cần quản lý chặt chẽ hoạt động khai thác khoáng sản.
Trong đó, siết chặt việc cấp giấy phép thăm dò, khai thác khoáng sản trên các tuyến sông, công tác kê khai, nộp thuế của các công ty được phép khai thác khoáng sản.